Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn tình cảm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, của Thủ tướng dành cho lực lượng Công an Nhân dân nói chung và các cựu Công an Nhân dân nói riêng. Đại hội hôm nay là sự kiện chính trị lịch sử quan trọng, là mốc son mới đối với lực lượng Công an Nhân dân.
Có ý nghĩa rất lớn nhằm động viên khích lệ tinh thần và ý nghĩa chính trị đối với các thế hệ cán bộ công an. Chúng tôi cũng thấy là Hội Cựu Công an Nhân dân cũng là có sự là cái sự kết nối quan trọng của Đảng, Nhà nước và của lực.
Lượng công an đối với nhân dân. Khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an sẽ chỉ đạo công an các đơn vị địa phương xây dựng chương trình phối hợp hoạt động với Hội Cựu Công an Nhân dân các cấp. Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn mỗi cán bộ hội viên phát huy phẩm.
Cao đẹp, công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ, đóng góp công sức vào sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thưa quý vị, chiều ngày hôm qua ngày 16 tháng 8 tại thị trấn Diêm Điền, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc huyện Thái Thụy tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2023.
Tới dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Nguyễn Quang Dương, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, cùng đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành của Trung ương. Bám sát chỉ đạo của cấp trên, thời gian qua, các cấp ủy, chính quyền, ban ngành đoàn thể của huyện Thái Thụy tập trung triển khai thực hiện đồng bộ hiệu quả các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự. Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tiếp tục phát triển cả về bề rộng và chiều sâu, góp phần thực hiện thắng lợi.
Từ cơ sở, bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu trọng điểm, những sự kiện chính trị quan trọng của đất nước, của tỉnh, của huyện.
Toàn huyện có hơn 100 mô hình quần chúng tự phòng, tự quản, tự bảo vệ ở các thôn xóm, tổ dân phố, xã, thị trấn, cơ quan, doanh nghiệp, nhà trường.
Nhiều mô hình hoạt động thiết thực hiệu quả có tính lan tỏa cao như mô hình họ giáo thôn, danh giáo, xã Thái Đô không ma túy.
Mô hình camera an ninh, mô hình tự quản về an ninh trật tự, an ninh biên giới biển khu Tân Sơn, thị trấn Diêm Điền.
Tại buổi lễ, đồng chí Trương Thị Mai, các đồng chí lãnh đạo tỉnh tặng quà các hộ nghèo và cán bộ nhân dân thị trấn Diêm Điền.
Nhân dịp này, 61 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc của huyện Thái Thụy.
Vinh dự được các cấp các ngành trao tặng kỷ niệm trương, bằng khen, giấy khen.
Huyện Thái Thụy ra mắt 6 mô hình tự quản mới, đồng thời tổ chức ký kết quy chế phối hợp đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Hôm nay, tại xã An Quảng Hữu, huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh diễn ra ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2023.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Trung ương.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận và biểu dương những kết quả thành tích trong công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của tỉnh Trà Vinh nói chung.
Huyện Trà Cú và nhân dân xã An Quảng Hữu nói riêng.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu cấp ủy, chính quyền, ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc các cấp của tỉnh Trà Vinh.
Quan tâm lãnh đạo chỉ đạo thực hiện tốt 5 nội dung công tác trọng tâm, đẩy mạnh hình thức tuyên truyền, ứng dụng công nghệ thông tin.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngay cả trên không gian mạng.
Duy trì và phát huy hiệu quả các mô hình điển hình tiên tiến, cách làm hay, sáng tạo, gần gũi với nhân dân trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tập trung nâng cao chất lượng phong trào ở các địa bàn trọng điểm, chiến lược, phức tạp về an ninh chính trị.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị. Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin, sẽ có 3 đêm hòa nhạc được tổ chức liên tiếp tại nhà hát Hồ Gươm do Bộ Công an tổ chức nhân dịp kỷ niệm 78.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo tinh thần nghị quyết số mười hai của bộ chính trị
Đã đem đến những cảm xúc khác lạ.

Giám định ADN có vai trò quan trọng trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thủ đoạn của tội phạm ngày càng tinh vi, cố gắng che giấu, xóa dấu vết.
Do đó, công tác giám định ADN đòi hỏi phải nghiên cứu, tìm tòi phương pháp mới.
Với máy móc hiện đại, thường xuyên có những bản nâng cao. Chính vì vậy, cán bộ chiến sĩ làm công tác giám định ADN thường xuyên phải cập nhật, nghiên cứu cách thức sử dụng để áp dụng vào các vụ án cụ thể.
Đối với cả các cái trang bị phương tiện máy móc thì đối với các cán bộ của trung tâm.
Thì luôn luôn được học hỏi và nghiên cứu để những cái sử dụng các cái phương pháp và những cái máy móc hiện đại bậc nhất ấy, của ngang tầm thế giới hiện nay.
Với những cái công nghệ giám định ADN hiện đại nhất để có thể đưa ra các cái phân tích, các cái kết luận là có cái ý nghĩa giá trị vững chắc ở trước tòa.
Ngoài việc tự học, tự rèn, tự đào tạo.
Thì việc tổ chức các buổi sinh hoạt chuyên môn như thế này đóng vai trò hết sức quan trọng trong việc nâng cao năng lực, trình độ.
Từ các vụ án thực tế, có thể trao đổi kinh nghiệm, đóng góp ý kiến, chia sẻ những trường hợp khó mà giám định viên gặp phải để rút kinh nghiệm. Lãnh đạo của trung tâm sẽ hướng các đồng chí trong đơn vị.
Thứ nhất là nâng cao công tác chuyên môn và thứ hai là phản biện để đưa ra kết quả chính xác nhất nhằm đưa ra một kết luận giám định khách quan, khoa học, chính xác.
Thì những cái buổi sinh hoạt chuyên môn này là có những chất ma túy mới hay là có công tác khó khăn trong các vụ việc giám định thì chúng tôi trao đổi với nhau.
Từ đó là các cái giám định viên sẽ đưa ra một cách thống nhất với nhau để trả lời cũng như để có cái hướng phân tích một cái mẫu.
Kỹ thuật hình sự là một trong những lực lượng có lộ trình tiến thẳng lên hiện đại vào năm 2000.
Trong đó, nâng cao trình độ tinh thông về nghiệp vụ, vững mạnh về chính trị tư tưởng là then chốt, ứng dụng khoa học công nghệ là trọng tâm.
Và để tiến thẳng lên hiện đại thì yếu tố nguồn nhân lực luôn được chú trọng để đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Với sự phát triển vũ bão của khoa học công nghệ và tình hình tội phạm đã có nhiều thay đổi với những phương thức, thủ đoạn hoạt động tinh vi.
Tận dụng công nghệ để gây án.
Những yếu tố đó đã tác động mạnh mẽ tới công tác khoa học kỹ thuật hình sự, đòi hỏi đặt ra việc xây dựng lực lượng kỹ thuật hình sự tiến thẳng lên hiện đại vào năm 2000.
Do đó, yếu tố quan trọng để hiện đại hóa lực lượng kỹ thuật hình sự chính là yếu tố con người.
Trong một năm vừa qua, việc phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao luôn được chú trọng, đặc biệt là khâu tuyển chọn, thu hút đội ngũ nhân lực trình độ cao.
Bởi trang thiết bị công nghệ dù hiện đại đến đâu nhưng vẫn do con người vận hành, điều khiển.
Và để làm tốt điều đó thì công tác đào tạo, bồi dưỡng lực lượng kỹ thuật hình sự các cấp, tuyển chọn đào tạo cán bộ tại các trường trong nước và quốc tế.
Nhằm tạo nguồn cán bộ có đủ năng lực, trình độ đáp ứng yêu cầu công tác kỹ thuật hình sự đóng vai trò then chốt.
Bên cạnh đó, rà soát thống kê, đánh giá nhu cầu nguồn nhân lực của lực lượng kỹ thuật hình sự để có cơ sở đề xuất chỉ tiêu đào tạo tại các học viện, trường Công an Nhân dân.
Tuyển dụng ngoài ngành theo quy định, phấn đấu đưa lực lượng kỹ thuật hình sự tiến thẳng lên hiện đại vào năm 2030.

tuyển dụng ngoài ngành theo quy định phấn đấu đưa lực lượng kỹ thuật hình sự tại các học viện trình độ đáp ứng yêu cầu công tác kỹ thuật hình sự tại các học viện trình độ đáp ứng yêu cầu công tác kỹ thuật hình sự